Học viện Quân y, Bệnh viện Quân y 103, Bộ Quốc phòng, Bộ Y tế. Trong thư, Thủ tướng khẳng định, cùng với những kết quả đạt được trong ghép thận, ghép gan, ghép tim, thành công của ca ghép phổi lần này đã khẳng định năng lực, trình độ của đội ngũ thầy thuốc Việt Nam nói chung, Học viện Quân y nói riêng, góp phần nâng cao uy tín và niềm tin vào nền y học nước nhà.
Thành tích này đã tô đẹp thêm truyền thống của Quân đội Nhân dân Việt Nam và ngành y tế.
Góp phần thiết thực chào mừng kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam 27 tháng 2 năm 1955, 27 tháng 2 năm 2017.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng nhiệt liệt biểu dương thành tích của tập thể giáo sư, bác sĩ.
Nhân viên y tế Học viện Quân y, Bệnh viện Quân y 103.
Thủ tướng tin tưởng rằng phát huy kết quả đã đạt được cùng với thực hiện lời dạy lương y như từ mẫu của Bác Hồ kính yêu.
Các tập thể y bác sĩ Bệnh viện Quân y 103 sẽ tiếp tục gặt hái được nhiều thành công hơn nữa.
Trong lĩnh vực ghép tạng nói riêng và khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe nhân dân nói chung.
Nhân dịp này, Thủ tướng cũng gửi lời chúc mừng đến cháu Ly Trương Bình, gia đình cháu và cảm ơn sự hỗ trợ giúp đỡ của các chuyên gia Nhật Bản.
Ngành nông nghiệp cần nỗ lực tạo bứt phá bằng việc tham mưu xây dựng các bộ luật với các thể chế chính sách phù hợp với tình hình mới.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất và tháo gỡ các rào cản trong thu hút đầu tư vào nông nghiệp.
Đây là khẳng định của Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển tại buổi làm việc với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn diễn ra vào ngày hôm nay.
Qua phân tích cho thấy, mặc dù năm 2016, ngành nông nghiệp vẫn đạt mức tăng trưởng với kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt 32,18 tỷ USD.
Tăng 5,7% so với năm 2015, nhưng nhiều đại biểu cũng thừa nhận tăng trưởng của ngành thiếu tính bền vững do đất đai manh mún.
Cơ chế chính sách thiếu.
Đồng bộ, thách thức về an toàn vệ sinh thực phẩm vẫn chưa được giải quyết.
Đây cũng là rào cản khiến thu hút đầu tư vào nông nghiệp thời gian qua hạn chế, chưa tạo được sức bật cho nông nghiệp.

Trong bối cảnh Việt Nam ngày càng hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế toàn cầu.
Ngành nông nghiệp vẫn được xác định là trụ đỡ cơ bản của nền kinh tế.
Tuy nhiên, làm thế nào để nông nghiệp Việt Nam phát huy thế mạnh để tạo bước tăng trưởng bền vững?
Là câu hỏi cần sự giải đáp không chỉ của ngành mà của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là Quốc hội, cơ quan thông qua các bộ luật, chính sách có tác động trực tiếp đến sự phát triển của nông nghiệp.
Vừa qua là Quốc hội đã thông qua.
Đó là cái nghị quyết về việc là chuyển đổi cái mô hình tăng trưởng của nền kinh tế nước ta.
Trong đó có nông nghiệp, là chuyển từ một cái nền nông nghiệp là sản xuất theo cái dạng là rộng.
Quảng canh chạy theo như là số lượng.
Để chuyển sang một cái nền nông nghiệp.
Mà cái mô hình tăng trưởng nó sẽ là vừa rộng, vừa sâu, nhưng sâu sẽ là chủ đạo.
Hiện nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đang xây dựng và trình Quốc hội 5 bộ luật thuộc lĩnh vực ngành quản lý.
Đây sẽ là cơ sở pháp lý quan trọng để tạo điều kiện cho nông nghiệp Việt Nam phát triển bền vững.
Phù hợp với yêu cầu hội nhập của đất nước.
Tại thành phố Nha Trang, Khánh Hòa, sáng nay, Hội nghị Thứ trưởng Tài chính và Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương do Bộ Tài chính cùng Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chủ trì đã chính thức khai mạc.
Khoảng 150 đại biểu, đại diện của 21 nền kinh tế thành viên APEC và các tổ chức quốc tế đã tham dự hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thứ trưởng Bộ Tài chính Trần Xuân Hà nhấn mạnh với chủ đề quốc gia APEC 2017 là tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai.
Theo đó, các chủ đề ưu tiên sẽ tập trung vào các vấn đề như thúc đẩy tăng cường bền vững, sáng tạo và bao trùm.
Đẩy mạnh liên kết kinh tế sâu rộng, nâng cao năng lực cạnh tranh, tăng cường an ninh lương thực và nông nghiệp bền vững, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Thứ trưởng Bộ Tài chính Trần Xuân Hà cho biết, sau khi tham vấn ý kiến của các nền kinh tế thành viên, đã đề xuất nội dung thảo luận.
Trong khuôn khổ tiến trình Bộ trưởng Tài chính APEC 2017 tập trung vào các vấn đề đầu tư dài hạn cho cơ sở hạ tầng.
Tài chính và bảo hiểm rủi ro thiên tai, xói mòn cơ sở thuế và chuyển dịch lợi nhuận và tài chính toàn diện.
Các chủ đề nghiên cứu sẽ được báo cáo lên Hội nghị Bộ trưởng Tài chính vào tháng 10 năm 2017.
Hội nghị Thứ trưởng Tài chính và Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương APEC diễn ra trong 2 ngày từ 23 đến 24 tháng 2 năm 2017.
Đây là hoạt động đầu tiên của tiến trình Bộ trưởng Tài chính Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương trong chuỗi các sự kiện năm APEC 2017 của Việt Nam.
Tiếp nối chương trình, Thành phố Hồ Chí Minh, quận 1 quyết tâm lập lại trật tự lòng lề đường.
Chiều nay ngày 23 tháng 2, Bộ Công Thương đã chính thức đưa ra thông tin về hình thức kỷ luật đối với cán bộ đi lễ trong giờ làm việc, được báo chí nhắc tới trong thời gian vừa qua.
Theo đó, Hội đồng kỷ luật của Bộ Công Thương đã bỏ phiếu kín để khuyến nghị hình thức kỷ luật.
Đối với ông Bùi Quang Hưng và thống nhất áp dụng hình thức kỷ luật hạ bậc lương đối với ông Bùi Quang Hưng, Giám đốc Trung tâm Hỗ trợ xuất khẩu, Cục Xúc tiến Thương mại.
Bên cạnh đó, theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công Thương, Hội đồng kỷ luật của Cục Xúc tiến Thương mại cũng đã họp và thống nhất hình thức kỷ luật cảnh cáo đối với 7 cán bộ cấp phòng của trung tâm và khiển trách đối với 2 viên chức và người lao động khác.
Lãnh đạo Bộ Công Thương nhất trí với đề nghị này và ngày 23 tháng 2 năm 2017 đã ủy quyền Cục trưởng.
Cục Xúc tiến Thương mại ký quyết định kỷ luật đối với các cá nhân nêu trên.
Phần lớn những hoạt động du thuyền, tàu xuồng du lịch trên Hồ Tây đều hoạt động khi giấy phép hoạt động bến thủy nội địa đã hết hạn.
Nhưng sau nhiều lần Ủy ban nhân dân quận Tây Hồ và các ngành chức năng chấn chỉnh, thậm chí có văn bản chỉ đạo.
Tạm dừng hoạt động để di rời về bến mới, nhưng việc tiến hành di rời các phương tiện này vẫn còn chậm trễ.
Hoạt động này đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây ô nhiễm môi trường trầm trọng.
Việc di rời nhà nổi du thuyền tại Hồ Tây nằm trong kế hoạch nhằm chấm dứt hoàn toàn hoạt động kinh doanh dịch vụ văn hóa, thể thao du lịch.
vui chơi giải trí, nuôi trồng khai thác thủy sản của doanh nghiệp trong phạm vi quản lý Hồ Tây.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân quận 1 đang chứng tỏ sự lập lại trật tự lòng lề đường, bảo đảm mỹ quan đô thị.
Khi liên tục ra quân xử lý nghiêm các biện pháp lấn chiếm vỉa hè cũng như có thêm các phương thức để bảo vệ lối đi của người đi bộ.
Cơ bản việc lập lại trật tự lòng lề đường được người dân hoan nghênh, thế nhưng một số biện pháp vẫn để lại nhiều tranh cãi.
Tại trục đường Nguyễn Huệ ngay trước cửa Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, hàng loạt ô tô cả tư lẫn công.
Đậu tràn lan trên lòng lề đường tại các tuyến đường trung tâm đã bị xử lý nghiêm.
Với những xe không có chủ xe xuất hiện, tổ công tác đã niêm phong và đưa về trụ sở tiếp tục xử lý sau.
Tuy nhiên, tại các đường như Pasteur, Lý Tự Trọng, Nguyễn Bỉnh Khiêm thuộc địa bàn phường Bến Nghé, quận 1.
Cho lắp đặt một số rào chắn được uốn cong hai đầu trên vỉa hè với ý định ngăn không cho xe máy lưu thông trên vỉa hè.
Nhưng giải pháp này dường như vẫn còn nhiều điều đáng để bàn.
Bởi các thanh chắn làm bằng kim loại này vẫn chẳng thể ngăn được những người lưu thông thiếu ý thức.
Bởi cứ vắng bóng lực lượng chức năng thì chuyện chạy xe trên lề đường lại diễn ra.
Cùng với đó, rào chắn này cũng gây ảnh hưởng đến người đi bộ, nhất là những người khuyết tật khi lưu thông trên vỉa hè.
Hôm nay, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã công bố kết quả điều tra người tiêu dùng Việt Nam năm 2015.
Đây là kết quả từ cuộc khảo sát được thực hiện tại 12 tỉnh thành là các vùng kinh tế trọng điểm.
Và các đối tượng là hộ tiêu dùng trực tiếp, cá nhân tiêu dùng trực tiếp với tất cả các sản phẩm thuộc 37 ngành hàng.
Theo đó, về thị trường, mức độ tập trung người tiêu dùng ở tất cả các kênh phân phối không sôi động bằng những năm trước.
Kênh phân phối chợ giảm vị thế do hệ thống siêu thị hút khách.
Trong khi kênh phân phối cửa hàng chuyên, đại lý, tạp hóa vẫn ổn định do tạo được sự thuận tiện cho người tiêu dùng.
Đối với các doanh nghiệp, cuộc khảo sát cũng cho thấy những thách thức lớn về sức ép và lỗ hổng trong hệ thống bán lẻ.
Tại thị trường nội địa, tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng không nhãn mác ngày càng phổ biến.
Đối với người tiêu dùng thì cùng với thực trạng thực phẩm bẩn, tâm lý e dè, thậm chí tẩy chay hàng Trung Quốc.
Đặc biệt ở một số sản phẩm thuộc ngành hàng thực phẩm, may mặc, nông sản tươi ngày càng gia tăng.
Tâm lý người tiêu dùng vẫn ưa chuộng các mặt hàng ngoại và vẫn bị chi phối bởi quảng cáo.
Cũng tại chương trình, dự thảo Bộ tiêu chuẩn hàng Việt Nam chất lượng cao chuẩn hội nhập.
Đã được đưa ra tham vấn các doanh nghiệp và các cơ quan nghiên cứu để hoàn thiện.
Liên quan đến vụ nổ xe khách trên địa phận tỉnh Bắc Ninh, Thượng tá Nguyễn Công Khôi.
Trưởng phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vận chuyển trái phép vật liệu nổ đối với vụ nổ xe khách.
Tại xã Đào Viên, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, khiến hai người tử vong và 14 người bị thương.
Còn tại Lâm Đồng, đến 14 giờ ngày hôm nay, ngày 23 tháng 2, lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Lâm Đồng.
Đã tìm thấy thi thể hai nạn nhân, một người nước ngoài và một người Việt Nam, tử nạn tại thác Hang Cọp.
Ở xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt.
Thông tin ban đầu, sáng ngày 23 tháng 2, một nhóm du khách nước ngoài đi cùng hướng dẫn viên người Việt Nam.
Thuộc một công ty tổ chức tour du lịch đóng tại Đà Lạt.
Vào thác Hang Cọp, sau đó tổ chức trò chơi cảm giác mạnh đu dây vượt thác và không may xảy ra tai nạn.
Đến 14 giờ cùng ngày, thi thể hai nạn nhân đã được phát hiện trong lòng suối, cách chân thác khoảng 600 mét.
Thác Hang Cọp có độ cao khoảng 50 m, cách quốc lộ 20, đoạn qua xã Xuân Thọ khoảng 3 km.
Khu du lịch này đã bị bỏ hoang thời gian qua.
Sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo tỉnh Lâm Đồng và thành phố Đà Lạt đã đến hiện trường chỉ đạo công tác cứu nạn.
Hiện thi thể các nạn nhân đã được đưa ra khỏi hiện trường, chưa xác định được danh tính. Thưa quý vị và các bạn, mặc dù Bộ Y tế đã có quy định.

các nạn nhân đã được đưa ra khỏi hiện trường chưa xác định được danh tính
Tại các điểm giếng khoan khai thác nước quy mô lớn của thành phố cho thấy nhiều quận huyện đang được liệt kê vào danh sách có chất lượng nước bị ô nhiễm nghiêm trọng như Hoàng Mai, Thanh Trì, Đống Đa, Quốc Oai, Gia Lâm, Đan Phượng.
Theo kết quả kiểm định, có thời điểm người dân tại trung cư Đặng Xá, Gia Lâm, Hà Nội đã phải sử dụng nguồn nước nhiễm arsen cao hơn gấp 1,4 lần so với quy định.
Một số khu vực thuộc quận Hai Bà Trưng, nguồn nước bị nhiễm arsen cao tới hơn 3 lần cho phép.
Giữa năm 2016 vừa qua, Sở Xây dựng Hà Nội phối hợp cùng Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã kiểm định và công bố chất lượng nước tại các chung cư CT9 khu đô thị mới Định Công, chung cư Sông Hồng Parkview 165 Thái Hà, chung cư Meco Complex 102 Trường Chinh đều có nguồn nước sinh hoạt không đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Còn tại Quảng Trị, hơn 7 năm nay, trên địa bàn xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, gần 400 hộ dân cũng đang phải dùng nguồn nước lấy trực tiếp từ khe suối để sử dụng.
Điều đáng nói là việc nhiều hộ dân trồng sắn ở ngay đầu nguồn nước và phun thuốc bảo vệ thực vật cho cây sắn đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nguồn nước của người dân nơi đây.
Hơn 47 hộ dân, chiếm gần một nửa thôn Sa Vi sống ở nơi đây.
Đều dùng chung một nguồn nước này. Đây là nguồn nước được lấy trực tiếp từ suối Sa Vi về mà không qua xử lý. Nguồn nước đấy.
toàn thôn xa vi có một trăm hai mươi ba hộ dân
sau trận lũ năm hộ dân đều dùng chung một nguồn nước này
Năm 2009, đường ống lớn của công trình nước tự chảy ở thôn Sa Vi bị cuốn trôi.
Từ đó đến nay, công trình này không còn được đưa vào sử dụng.
Người dân nơi đây phải dùng nguồn nước suối để sinh hoạt trong nhiều năm qua.
Không chỉ thôn Sa Vi phải dùng nước suối mà hơn 400 hộ dân thuộc ba thôn Sa Vi, Sa Rúc và Phú An cũng dùng nguồn nước này.
Theo chính quyền địa phương ở đây cho biết, do dùng nguồn nước không bảo đảm nên đã ảnh hưởng đến sức khỏe của nhiều người dân sống nơi đây.
Rất mong các cấp có thẩm quyền.
Quan tâm để tiếp tục đầu tư nước tự chảy cho ba thôn này.
Và nếu như mà không có nước tự chảy thì cũng có thể là đào giếng khơi hoặc là giếng khoan để làm sao đó đảm bảo nước sinh hoạt cho bà con.
Hiện tại toàn xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông có 9 trên 10 thôn được đầu tư công trình nước sinh hoạt.
Đến thời điểm này, có 4 thôn công trình cấp nước đã ngừng hoạt động.
Còn lại 5 thôn có công trình đang sử dụng được, nhưng tỷ lệ sử dụng cũng chỉ 40 đến 60% mà thôi.
Vấn đề trên là nỗi trăn trở và lo lắng của người dân cũng như chính quyền địa phương nơi đây.
Trong phần tin quốc tế, Mexico bác bỏ các chính sách đơn phương của Mỹ về người nhập cư.
NASA tìm ra một hệ mặt trời với 7 hành tinh giống trái đất.
Mexico tuyên bố bác bỏ tất cả các chính sách đơn phương có liên quan tới vấn đề kiểm soát người nhập cư do chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra.
Đây được xem là phản ứng đầu tiên của chính quyền Mexico sau khi Bộ An ninh Nội địa Mỹ công bố những chính sách nhập cư mới nhằm hoàn thiện sắc lệnh hành pháp về vấn đề này do Tổng thống Mỹ Donald Trump ký ban hành hồi tháng trước. Quiero dejar claro
Đáng lưu ý là những biện pháp này được Bộ An ninh Nội địa Mỹ đưa ra ngay trước thời điểm người đứng đầu cơ quan này.
John Kelly và Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson sang thăm Mexico trong động thái nhằm xoa dịu mối quan hệ giữa hai nước láng giềng vốn đang ở mức thấp nhất trong 3 thập kỷ qua.
Theo Bộ trưởng Bộ An ninh Nội địa Mỹ John Kelly, các chỉ thị hành pháp mới nhấn mạnh đến nhiệm vụ đối phó với người nhập cư bất hợp pháp tại khu vực biên giới Mỹ, đối xử với những người này một cách nhân đạo và trao trả họ về nơi xuất phát nhanh nhất có thể.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Mexico Luis Videgaray lại cho rằng những chính sách do Bộ An ninh Nội địa Mỹ vừa ban hành là một phần trong chỉ thị.
ngoại trưởng ngoại trưởng ngoại trưởng ngoại trưởng ngoại trưởng ngoại trưởng là không thể chấp nhận được
Bộ Ngoại giao Hàn Quốc thông báo, nước này, Mỹ và Nhật dự kiến sẽ tổ chức cuộc họp của các trưởng đoàn đàm phán 6 bên về giải giáp hạt nhân của Triều Tiên vào ngày 27 tháng 2 tới tại Washington.
Phát biểu tại cuộc họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Hàn Quốc Cho Yun-uk cho biết tham gia cuộc hội đàm sắp tới sẽ có ông Kim Hong Kyun, đại diện đặc biệt về các vấn đề hòa bình, an ninh trên bán đảo Triều Tiên. Today's missile launch clearly shows the irrational nature of the regime, which is practically obsessed with nuclear weapons and ballistic missile development. The regime routinely
Thuộc Bộ Ngoại giao Hàn Quốc, ông Joseph Yun, đại diện đặc biệt của Mỹ về chính sách Triều Tiên.
Và ông Kenji Kanasugi, Vụ trưởng Vụ châu Á, châu Đại Dương thuộc Bộ Ngoại giao Nhật Bản.
Theo ông Cho, cuộc gặp này rất đúng lúc vì sẽ là sự kiện đầu tiên dưới thời tân Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và diễn ra ngay sau khi Triều Tiên tiến hành vụ phóng thử tên lửa đạn đạo vào hôm 12 tháng 2 vừa qua.
Các quan chức tham gia hội đàm dự kiến thảo luận về tình hình trên bán đảo Triều Tiên.
Và cách thức cùng nhau ứng phó với năng lực hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản hôm nay tuyên bố nước này đã phản đối Nga về kế hoạch tăng cường binh sĩ.
Ở quần đảo tranh chấp hiện do Moscow kiểm soát và gọi là Nam Kurin.
Trong khi Tokyo cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Phát biểu họp báo, Chánh văn phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga cho biết.
Chính phủ Nhật Bản đang theo dõi chặt chẽ các hành động của Nga.
Và phân tích thông tin. Ông cho biết nếu động thái này dẫn đến sự tăng cường quân sự của Nga ở quần đảo này.
Thì điều đó sẽ mâu thuẫn với lập trường của Nhật Bản.
Ông Suga đưa ra phát biểu sau khi truyền thông đưa tin Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu.
Đã thảo luận về một kế hoạch triển khai một sư đoàn quân sự tới quần đảo Nam Kuril trong năm nay.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Đức Sigmar Gabriel đã thảo luận về việc thực thi các thỏa thuận đạt được.
Nhằm giải quyết cuộc xung đột ở miền đông Ukraine.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết trong cuộc điện đàm ngày 22 tháng 2.
Hai bộ trưởng đã thảo luận về tiến bộ đạt được trong việc thực thi các thỏa thuận nhằm xoa dịu cuộc xung đột ở Ukraine.
Vốn đạt được tại hội nghị ngoại trưởng Bộ Tứ Normandy ở Munich hôm 18 tháng 2 vừa qua.
Liên quan tới lệnh ngừng bắn ở Donbass, rút các vũ khí hạng nặng và tăng cường giải pháp chính trị.
Các bộ trưởng đã nêu ra một số vấn đề thiết thực liên quan tới các quan hệ Nga Đức.
Và đã nhất trí về kế hoạch tổ chức các cuộc tiếp xúc chính trị song phương.
Vì một tương lai có thể đoán định.
Trước đó, ngày 18 tháng 2, các ngoại trưởng nhóm bộ tứ Normandy gồm Nga, Pháp, Đức và Ukraine.
Đã nhóm họp bên lề hội nghị an ninh quốc tế Munich ở Đức.
Trong đó thảo luận tiến trình thực hiện thỏa thuận về giải quyết hòa bình cuộc xung đột tại Donbass.
Các bộ trưởng đều ủng hộ quyết định mà nhóm tiếp xúc về vấn đề Ukraine vừa thống nhất.
Theo đó, một lệnh ngừng bắn và rút vũ khí hạng nặng sẽ được thực thi từ ngày 20 tháng 2.
Các nhà khoa học NASA đã tìm thấy một hệ mặt trời mới.
Với 7 hành tinh giống trái đất, có thể hỗ trợ sự sống phát triển.
Chỉ cách trái đất 39 năm ánh sáng.
Phát hiện này được công bố trong buổi họp báo tại trụ sở chính của NASA ở Washington.
Các nhà nghiên cứu thuộc cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA đã phát hiện một hệ sao.
Với những hành tinh cho phép sự sống tồn tại chỉ cách trái đất 39 năm ánh sáng.
Bảy hành tinh giống trái đất xoay quanh ngôi sao lùn có tên là Trappist 1.
Đều có khả năng tồn tại nước trên bề mặt.
Ba trong số bảy hành tinh này có nhiều điều kiện hoàn hảo.
Và các nhà khoa học suy đoán sự sống có thể đã hình thành ở đó.
Nhóm nghiên cứu tin chắc họ có thể kết luận sự sống tồn tại trên các hành tinh.
Thuộc hệ Trappist 1 hay không trong vòng một thập kỷ tới.
Và chia sẻ đây chỉ là bước khởi đầu.
Trước đây, chưa có hệ sao nào khác được phát hiện có số lượng hành tinh giống trái đất lớn như vậy.
Các hành tinh nhiều khả năng có cấu tạo đá như trái đất với kích thước tương tự trái đất.
Sáu hành tinh có nhiệt độ bề mặt trong khoảng từ 0 độ tới 100 độ C.
Điều này đem lại cho chúng điều kiện khí quyển cần thiết để hình thành dạng sống sinh học.
Theo nghiên cứu mới công bố, tuổi thọ của người dân sẽ tiếp tục tăng tại các quốc gia phát triển.
Và sẽ vượt qua 90 tuổi vào năm 2030 đối với phụ nữ ở các nước như là Hàn Quốc, Pháp và Nhật Bản.
Tác giả chính của nghiên cứu nhấn mạnh, cho đến gần đây.
Nhiều nhà nghiên cứu tin rằng tuổi thọ sẽ không bao giờ vượt quá 90 năm.
Tuy nhiên, sử dụng 21 mô hình toán học.
Để dự đoán sự phát triển của tuổi thọ ở 35 quốc gia phát triển.
Các tác giả của nghiên cứu đã đi đến kết luận rằng.
Những phụ nữ Hàn Quốc nhiều khả năng có tuổi thọ vượt quá 90 tuổi vào năm 2000.
Tuổi thọ của họ lúc sinh ra có nghĩa là cuộc sống mong đợi của một em bé Hàn Quốc.
Sinh vào năm 2030 dự kiến đạt tới 90,8 tuổi.
Trong khi đó, tuổi thọ của người dân Nhật Bản và Pháp lần lượt dự kiến đạt 88,6 tuổi và 88,4 tuổi.
Tương tự, theo nghiên cứu, tuổi thọ của nam giới Hàn Quốc cũng được dự kiến.
Dẫn đầu với 84,1 tuổi, sau đó là Australia và Thụy Sĩ.
Nam giới hai nước này có tuổi thọ trung bình là 84 tuổi.
Trên đảo có hàng trăm cây dừa lớn nhỏ.
Đó là thành quả của biết bao thế hệ cán bộ chiến sĩ đã từng công tác tại nơi đây.
Những trái dừa ở đây không chỉ là điểm nhấn của đảo.
Mà còn là nguồn giống quan trọng để cán bộ chiến sĩ nhân rộng ra trồng trên các đảo khác.
Góp phần tạo màu xanh cho huyện đảo Trường Sa.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại đảo Nam Yết, huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Vườn ươm giống cây dừa trên đảo Nam Yết, những quả già nhất, tốt nhất được lựa chọn để ươm trồng.
Chỉ sau 3 tháng, cây sẽ được trồng tại các khu vực trên đảo.
Để tránh sóng gió và nước biển.
Thời gian đầu, các cán bộ chiến sĩ phải làm vây chắn.
Bảo vệ những cây dừa còn non yếu.

Mình ủ xung quanh các gốc để tạo phân. Bên cạnh thì hồi lúc mới trồng thì chúng ta thường là tưới tắm, thứ hai là kết hợp tận dụng vào cái mùa mùa bắt đầu mùa mưa thì mình tận dụng những cái mùa đấy để mình xuống các cây.
Thì để sau này cây có cái độ nước mưa là dễ phát triển và nhanh tươi tốt hơn.
Trên đảo hiện nay có gần 400 gốc dừa lớn nhỏ với các giống dừa xanh, đỏ.
Những năm gần đây, thời tiết ngày càng trở nên khắc nghiệt.
Nên đảo đã chú trọng đến việc chọn giống và cải tạo đất trồng.
Nhờ chất đất nên nước dừa ở đảo ngọt lịm.
Có mùi vị khác biệt so với trồng trên đất liền.
Cây dừa thì nó mang cái thương hiệu Việt của chúng ta.
Cũng bao nhiêu đời nay gắn liền với bao nhiêu vùng quê.
Bao nhiêu miền quê, Bắc Trung Nam đều có.
Cho nên nó gần gũi với mọi cán bộ và chiến sĩ.
Ra đến đây nhìn thấy cây dừa là giống như quê hương của mình.
Nó mang cái ý nghĩa, mang cái gần gũi.
Với cái tâm tư tình cảm của con người chúng ta, không riêng gì đến bộ đội.
Đối với quân và dân trên đảo.
Những sản phẩm từ cây dừa được sử dụng vào nhiều việc như là chắn sóng, chắn gió mặn.
Sọ dừa khô làm gáo múc nước hay để gắn ốc biển làm thành những hộp quà nho nhỏ gửi về tặng đất liền.
Về cái sản phẩm của dừa ở trên đảo thì chúng tôi là làm rất nhiều cái chức năng.
Tôi nói ví dụ như là các cái buổi sinh nhật đồng đội.
Thì bộ đội có thể hái dừa xuống để cái cùi dừa và cái nước dừa chúng tôi cũng thể làm được.
Những cái bánh gato để chúc mừng sinh nhật với nhau.
Cái thứ hai là chúng tôi cũng có thể là nấu mứt dừa trong cái ngày xuân.
Và cái thứ ba là trong các ngày lễ Tết, chúng tôi có thể được phép của chỉ huy đảo là được hái xuống.
Mỗi một đơn vị là có một quả để tổ chức là thờ lên tổ tiên.
Nhiều người khi đến đảo Nam Yết ví đảo như xứ dừa Bến Tre với màu xanh bạt ngàn.
Mặc dù hàng năm có rất nhiều cơn bão quét ngang qua đảo.
Nhưng với sự dẻo dai của mình, chưa một cây dừa nào bị gãy đổ.
Cả rừng dừa vẫn xanh tốt với sức sống mãnh liệt.
Như ý chí kiên cường của cán bộ chiến sĩ trên hòn đảo tiền tiêu này.